Thành phố Hồ Chí Minh cơ bản đủ số lượng máy thở và ECMO cho công tác điều trị COVID-19.
Đó là khẳng định của Sở Y tế thành phố.
Trong những ngày gần đây, thông tin về việc chậm đưa F đi điều trị.
Khiến người dân quan tâm và lo ngại về việc.
Liệu tp hcm có quá tải trong công tác phòng chống dịch covid mười chín?
Mặc dù liên tục chuẩn bị các kịch bản và mở rộng nhiều cơ sở để điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Từ 50.000 giường và hiện nay là 60.000 giường.
Để đáp ứng các tình huống khẩn cấp của dịch bệnh.
Tuy nhiên vẫn xảy ra tình trạng F phải chờ đợi vài ngày mới được nhập viện.
Vấn đề này theo đại diện Sở Y tế là do khâu chuẩn bị cơ sở vật chất ban đầu.
Khiến ngành y tế có thời điểm bị lúng túng.
Bên cạnh công tác chống dịch của ngành y tế.
Điều người dân lo lắng là liệu thành phố có đảm bảo.
Nhu yếu phẩm cho người dân trong những ngày tới hay không.
Theo đại diện Sở Công Thương tp Hcm.
Suốt thời gian qua, Thành phố Hồ Chí Minh triển khai chương trình bình ổn thị trường.
Thì tác dụng rất lớn.
Việc tăng giá những ngày vừa qua không liên quan đến.
Đầu cơ tích trữ. Cái nguồn cung là lúc nào cũng đầy đủ. Do là cái trục trặc vừa qua nó dẫn tới cái nguồn cung nó ảnh hưởng. Và các cái hệ thống phân phối hiện đại cùng các doanh nghiệp bình ổn thị trường vẫn cố gắng.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch của thành phố.
Chiều tối hôm qua, 800 máy thở và 6,2 tấn thiết bị y tế.
Cũng được chuyển từ Hà Nội vào tp hcm.
Số máy sẽ được chuyển đến các bệnh viện điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Theo kế hoạch, Bộ Y tế sẽ đưa 2.000 máy thở vào phục vụ chống dịch.
Tại tp hcm và các tỉnh phía Nam.